Một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm của Nam Phi cho biết, biến thể COVID-19 mới Omicron.
Được phát hiện lần đầu ở miền Nam châu Phi, có thể là ứng cử viên khả dĩ nhất có thể thế chỗ.
Cho biến thể Delta, vốn có tốc độ lây lan truyền rất nhanh.
Việc phát hiện ra Omicron đã kích hoạt cảnh báo toàn cầu.
Nhiều quốc gia đã áp dụng lệnh hạn chế đi lại từ miền Nam châu Phi.
Vì lo ngại biến thể này có thể lây lan nhanh chóng.
Ngay cả ở những người đã được tiêm vaccine.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng biến thể Omicron ẩn chứa nguy cơ.
Làm tăng số người nhiễm COVID-19.
Chúng tôi từng nghĩ liệu còn biến chủng nào có thể vượt trội hơn biến thể Delta hay không?
Đây là một câu hỏi thường trực, ít nhất là về khả năng lây truyền.
Và có lẽ chủng biến đặc biệt này chính là Omicron.
Ông Adrian Puren, quyền giám đốc điều hành Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi.
NICD trả lời phỏng vấn.
Ông nhận định nếu Omicron được chứng minh là có khả năng lây truyền cao hơn biến thể Delta.
Nó có thể dẫn đến sự gia tăng đột biến các trường hợp nhiễm mới.
Qua đó gây thêm áp lực cho các bệnh viện.
Theo ông Puren, sẽ mất gần khoảng 4 tuần để các nhà khoa học xác định được Omicron.
Có thể né tránh phản ứng miễn dịch của cơ thể ở mức độ nào.
Cũng như liệu nó có dẫn đến các triệu chứng lâm sàng tồi tệ hơn các biến thể khác hay không.
Ông cho rằng còn quá sớm để kết luận việc biến thể Omicron đang xoán.
Của Delta ở Nam Phi, song nhấn mạnh việc số lượng ca bệnh bắt đầu tăng nhanh.
Đặc biệt là ở tỉnh đông dân Gauteng là một dấu hiệu cho thấy sự thay thế cũng đang bắt đầu diễn ra.
Biến thể Delta là tác nhân thúc đẩy làn sóng COVID-19 lần thứ ba ở Nam Phi.
Với đỉnh điểm là hơn 26.000 ca nhiễm mới mỗi ngày vào hồi đầu tháng 7.
Và giờ đây, biến thể Omicron được cho là sẽ kích hoạt làn sóng dịch thứ tư ở quốc gia này.
Với số ca mắc hàng ngày dự báo sẽ đạt mốc 10.000 vào cuối tuần này.
Nam Phi được thế giới đánh giá cao vì đã nhanh chóng cảnh báo cộng đồng khoa học toàn cầu.
Và WHO về biến chủng Omicron, một động thái dũng cảm trước những thiệt hại.
Mà các hạn chế đi lại áp đặt bởi nhiều quốc gia có khả năng gây ra.
Cho lĩnh vực du lịch quan trọng của nước này.
Lại thêm một phát hiện đáng chú ý về biến thể Omicron.
Biến thể này được cho là đã có mặt ở châu Âu ít nhất 10 ngày trước.
Khi các chuyên gia y tế Nam Phi gửi báo cáo về biến thể này cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Viện Sức khỏe RIVM của Hà Lan cho biết.
Họ đã tìm thấy biến thể Omicron trong các mẫu xét nghiệm có giới hạn.
Từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 11, trước khi Nam Phi phát ra thông cáo chính thức vào hôm 24 tháng 11.
Hiện các nhà khoa học vẫn chưa rõ biến thể này xuất hiện lần đầu tiên ở đâu, khi nào.
Trước đó, giới chức y tế Hà Lan đã phát hiện các ca mắc biến thể Omicron.
Trong số những hành khách đến từ Nam Phi vào thứ Sáu tuần trước.
Tính đến thứ Ba, 42 trường hợp mắc biến thể Omicron được xác định ở 10 quốc gia châu Âu.
Tại Bỉ, thủ.
Đô Bruxelles đã bắt đầu chiến dịch tiêm chủng tăng cường trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Thành phố tiếp tục áp dụng phương thức không tập trung tiêm chủng tại những trung tâm lớn.
Mà mở lại các trạm tiêm chủng tại các quận, triển khai xe buýt tiêm chủng.
Và tổ chức tiệm tại 19 hiệu thuốc thuộc 19 quận của thủ đô.
Tại Anh, người dân vùng England đã phải đeo khẩu trang khi di chuyển bằng phương tiện công cộng.
Hay khi đến các cửa hàng, ngân hàng và tiệm làm tóc.
Theo quy định bắt buộc mà chính quyền địa phương ban hành.
Để phòng ngừa nguy cơ lây lan của biến thể Omicron.
Ngoài quy định trên, chính quyền vùng England cũng yêu cầu tất cả du khách quốc tế.
Phải tiến hành xét nghiệm PCR vào cuối ngày thứ hai sau khi tới.
Và tự cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Đây là quy định bổ sung mà chính quyền vùng England ban hành.
Cùng với quy định bắt buộc cách ly đối với người đến từ 10 nước miền Nam châu Phi.
Anh đến nay đã ghi nhận 11 ca nhiễm Omicron và dự báo con số này sẽ vẫn còn tăng.
Thưa quý vị.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.